Ngày 25 tháng 9, đoàn giám sát Ủy ban Tư pháp của Quốc hội do đồng chí Lê Thị Nga.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc tại tỉnh Phú Thọ về việc thực hiện chính sách, pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Đoàn giám sát đã đi thực tế tại trường phổ thông dân tộc nội trú trung học cơ sở Thanh Sơn.
Đây là ngôi trường đã xảy ra sự việc hiệu trưởng dâm ô với nhiều học sinh nam, gây nên bức xúc và sự quan tâm trong xã hội.
Đoàn giám sát yêu cầu tỉnh Phú Thọ giải trình, làm rõ một số nội dung liên quan đến công tác tuyên truyền pháp luật về xâm hại trẻ em trong tỉnh thời gian qua.
Đặc biệt là tại các trường dân tộc nội trú trên địa bàn tỉnh, các xã vùng miền núi.
Công tác thanh tra kiểm tra đối với việc thực hiện các nội dung phòng chống xâm hại trẻ em.
Đồng thời kiến nghị một số giải pháp nhằm thực hiện có hiệu quả chính sách, pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em trong thời gian tới.